công an thành phố bắc giang đã khởi tố phụ án khởi tố bị can để tiếp tục điều tra
Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi cướp giật tài sản. Đây là đối tượng thứ hai trong vụ án. Hiện Công an thành phố Bắc Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can để tiếp tục điều tra. Ngày 26 tháng 3, đại diện Công an thị xã Bến Cát, Bình Dương cho biết đã tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Ngô Văn Được sinh năm 1982, quê Cà Mau và Trần Văn Tấn sinh năm 1990, quê Long An.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan công an, ngày 24 tháng 3, nhóm của Ngô Văn Được gồm có 7 người tổ chức nhậu.
Tại vườn tràm ở khu phố 3, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Tại thời điểm trên, nhóm của Nguyễn Trường Danh gồm có 6 người cũng đang nhậu kế bên.
Và có sử dụng loa kẹo kéo hát gây tiếng ồn nên nhóm của Bảo có nhắc nhở và xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó nhóm của Được đi tìm Danh để đánh.
Kết quả ông Danh bị Trần Văn Tấn tấn công trọng thương, được người dân đưa đi cấp cứu.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an thị xã Bến Cát đã vào cuộc điều tra, xác định được đối tượng liên quan.
Và tiến hành bắt giữ. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ ngày 25 tháng 3, Nguyễn Minh Kiệt chạy xe máy đến tiệm vàng Kim Thành Thắng.
Đường D1, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Di An.
Vào tiệm, Kiệt yêu cầu chủ tiệm vàng cho xem một số mẫu lắc vàng đeo tay.
Sau khi đeo sợi lắc vàng trên tay, Kiệt xin thông tin tiệm vàng để trả tiền bằng hình thức chuyển khoản.
Tuy nhiên chưa chuyển khoản thì đối tượng leo lên xe máy, định nổ máy xe bỏ chạy.
Phát hiện sự việc, chủ tiệm hô hoán và được người dân xung quanh giúp đỡ khống chế kẻ này thành công.
Nhận tin báo, công an thành phố Dĩ An nhanh chóng có mặt tại hiện trường, đưa Kiệt cùng tang vật về trụ sở để làm việc.
Tại nơi đến thăm, lãnh đạo huyện đã ân cần hỏi thăm, gửi lời chia buồn sâu sắc, động viên các gia đình cố gắng nén đau thương.
Mất mát để lo hậu sự cho ba nạn nhân, đồng thời sớm vượt qua nỗi đau để ổn định cuộc sống.
Ủy ban nhân dân huyện Thống Nhất đã hỗ trợ mỗi gia đình số tiền 20 triệu đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện hỗ trợ mỗi nạn nhân tử vong 3 triệu đồng.
Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Hưng Lộc cũng đã đến chia buồn.
Hỗ trợ cho mỗi nạn nhân số tiền 2 triệu đồng.
Trước đó vào buổi sáng ngày 25 tháng 3, Công an huyện Thống Nhất và Công an xã Hưng Lộc nhận được tin báo.
Có ba người tử vong dưới hồ chứa phân heo tại ấp Hưng Thạnh, xã Hưng Lộc, nghi do ngạt khí ga.
Nạn nhân đều ngụ tại huyện Vĩnh Cửu.
Chiều ngày 25 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Bắc Thành, huyện Yên Thành, Nghệ An cho biết.
Sau hơn một ngày đêm tìm kiếm, cơ quan chức năng cùng người dân đã tìm thấy người đàn ông bị rơi xuống sông Đào mất tích trước đó.
Thông tin ban đầu cho biết, trước đó vào chiều 24 tháng 3, ông TMN 24 tuổi.
chú xóm 5 xã Bắc Thành ra mép bờ sông Đào, đoạn chảy.
Không may trượt chân ngã xuống sông mất tích.
Phát hiện sự việc, người dân xung quanh lập tức đến ứng cứu và tìm kiếm nhưng không được.
Nhận được tin báo từ người dân, chính quyền xã Bắc Thành đã huy động hàng trăm người các lực lượng.
Gồm công an, dân quân, huyện đội và phối hợp với lực lượng xã Tăng Thành, người dân tới hiện trường tìm kiếm nạn nhân.
Do nước sông Đào chảy mạnh, hai bên bờ được xây có độ dốc lớn và trơn trượt nên việc tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Các lực lượng đã phải mặc áo phao, thả dây thừng, mò tìm dọc khúc sông.
Ở các khu vực cầu, người dân thả nhiều tấm lưới lớn và dây thừng răng trên sông để tìm kiếm.
Đến 14 h chiều ngày 25 tháng 3, sau hơn một ngày đêm tìm kiếm, cơ quan chức năng và người dân đã tìm thấy nạn nhân trên sông.
cách vị trí gặp nạn ban đầu khoảng 2 km.
Được biết, hệ thống sông Đào là hệ thống dẫn nước tưới thủy lợi có quy mô lớn.
Những năm qua trên sông này đã xảy ra nhiều vụ đuối nước thương tâm.
Dọc bờ sông, các cơ quan đoàn thể đã thiết kế nhiều hệ thống phao cứu sinh.
Sau khi hoàn thiện các thủ tục, cơ quan chức năng đã bàn giao nạn nhân về để gia đình mai táng.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 11 h 30 phút ngày 22 tháng 2, tại nhà nghỉ SP, xã Ea Giêng, huyện Mờ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện bên trong phòng nghỉ số 1 có một đôi nam nữ gồm Trần Đăng Phi và TNNIN sinh năm 2006.
Trú tại huyện Mờ Đrắc, nằm bất động trên giường, trên người có nhiều thương tích.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc, cháu N đang học lớp 12 tại huyện Mờ Đrắc.
Sau khi phát hiện vụ việc, mọi người đã đưa các nạn nhân đi cấp cứu, nhưng N đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng đối tượng Phi hiện đang cấp cứu, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Qua đấu tranh, Phi khai nhận, từ cuối năm 2022, giữa Phi và N có quan hệ quen biết, nảy sinh tình cảm qua mạng xã hội.
Sau đó, nhiều lần Phi đã từ tỉnh Nghệ An vào huyện Mờ Đrắc để thăm N.
trước tên nguyên đán hai nghìn hai mươi bốn
2024, giữa Phi và N nảy sinh mâu thuẫn tình cảm và chia tay.
Ngày 21 tháng 2 năm 2024, Phi đến huyện Mờ Đrắc và thuê phòng tại nhà nghỉ SP để thăm N.
Sáng hôm sau, sau khi nhắn tin rủ N đến nhà nghỉ SP, Phi đã đến tiệm tạp hóa gần nhà nghỉ.
Mua hai con dao nhằm mục đích sử dụng để cắt đồ ăn khi dẫn N đi chơi.
Khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày 22 tháng 2, cháu N đến nhà nghỉ SP cùng Phi đi ăn sáng rồi quay lại phòng nghỉ.
Tại đây trong quá trình nói chuyện, giữa Phi và N nảy sinh mâu thuẫn.
Vì nói chuyện tình cảm không thể đến được với nhau.
Trong lúc tranh cãi, Phi cầm con dao Thái Lan tấn công vào vùng ngực của N.
Chưa dừng lại ở đó, Phi còn tự gây thương tích.
Gây án xong, Phi lấy điện thoại của N gọi điện thoại cho bạn thân của N đến phòng trọ để đưa N đi cấp cứu.
Sau khi phát hiện sự việc, công an xã Ea Giêng và một số người nhanh chóng đưa cháu N đến trung tâm y tế huyện Mờ Đrắc.
Nhưng nạn nhân đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng Phi được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu, điều trị.
Ngoài ra, Phi còn khai nhận vào năm 2016 bị Tòa án Nhân dân huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An xử phạt 18 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội môi giới mại dâm.
Năm 2017, Phi tiếp tục bị Tòa án Nhân dân huyện Anh Sơn xử phạt 18 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chân ma túy.
và chấp hành hình phạt tù xong vào tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một

Bước đầu Kiệt khai nhận do chơi cờ bạc qua mạng thua dẫn đến nợ nần không có khả năng chi trả.
Lúc đang túng quẫn nên Kiệt nảy sinh ý định làm liều đi cướp giật vàng.
Như đã thông tin, vụ việc xảy ra vào khoảng hơn 10 giờ cùng ngày tại tiệm vàng Kim Thành Thắng, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An.
Thời điểm trên, Kiệt thấy tiệm vàng trên vắng người nên nảy sinh ý định cướp vàng.
Kiệt để xe máy trước cửa tiệm vàng rồi vào giả vờ hỏi mua vàng.
Nhân viên tiệm vàng đưa một chiếc lắc vàng cho xem và đeo thử.
Khi đang xem vàng, lợi dụng sơ hở của nhân viên tiệm vàng, Kiệt cầm vàng bỏ chạy.
Thấy vậy, nhân viên tiệm vàng hô hoán cùng một số người dân đuổi theo tên cướp.
Khi vừa chạy được một đoạn, Kiệt đã bị người dân khống chế bắt giữ cùng với số vàng vừa cướp được.
Cụ thể, qua công tác trinh sát, phối hợp xử lý thông tin, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng.
Và các đơn vị chức năng gồm Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội, Cục Hải quan tp Hà Nội.
Phát hiện một số đối tượng ở Hải Phòng có hành vi cầu kết, móc nối với các đối tượng là người Việt Nam hiện đang sinh sống tại các nước châu Âu.
Lợi dụng dịch vụ vận chuyển hàng hóa qua đường hàng không để thiết lập đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ các nước châu Âu về Việt Nam tiêu thụ.
Các đối tượng đang sinh sống tại các nước châu Âu đảm nhiệm trọng trách mua ma túy, thuốc lắc, đóng vào các hộp kim loại rồi ngụy trang thành các hộp phô mai.
Thực phẩm chức năng hòng che mắt lực lượng chức năng, rồi lợi dụng dịch vụ vận chuyển hàng hóa qua đường hàng không để vận chuyển về Việt Nam.
Khi nhận được hàng, các đối tượng ở Hải Phòng chịu trách nhiệm điều phối, vận chuyển đến các địa phương khác để tiêu thụ.
Ở mỗi công đoạn nêu trên, để đảm bảo quá trình vận chuyển, tiêu thụ trái phép chân ma túy diễn ra một cách nhịp nhàng, không kẽ hở.
Chúng phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng thành viên một cách hết sức tinh vi, bài bản.
Từ kẻ đứng tên người giao hàng cho đến người nhận đơn, nhận hàng, người vận chuyển, trả tiền cho từng dịch vụ vận chuyển đều được chúng bố trí, sắp xếp chặt chẽ.
Khiến cho quá trình vận chuyển giao dịch của chúng được diễn ra thuận lợi.
Ngày 28 tháng 2, tại số 215 Lạch Tray, Đằng Giang, Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Các mũi trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội và Cục Hải quan tp Hà Nội.
Đã đồng loạt tấn công, triệt phá đường dây vận chuyển trái phép chân ma túy xuyên quốc gia qua đường hàng không từ châu Âu về Việt Nam tiêu thụ.
Lực lượng chức năng bắt hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Tới, sinh.
Năm 1987, ở phường Vĩnh Niệm, Lê Trân, Hải Phòng.
Và Nguyễn Thị Thanh Hương, sinh năm 1969 ở Nam Định. Tang vật thu giữ khoảng 45.000 viên MDMA có tổng trọng lượng 17,905 kg.
Được các đối tượng ngụy trang trong 27 hộp phô mai bằng vỏ kim loại cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng trinh sát của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng.
Đã nhanh chóng lần tìm ra manh mối, xác định rõ đối tượng Vũ Văn Hạnh ở phường Hoàng Văn Thụ, Hồng Bàng, Hải Phòng.
Là một mắt xích rất quan trọng trong vụ án.
Để đấu tranh mở rộng, bắt các đối tượng khác trong đường dây. Hạnh là chồng của Nguyễn Thị Thanh Hương.
Tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với Vũ Văn Hạnh về tội vận chuyển trái phép chân ma túy.
Và ngay trong ngày, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Lê Chân.
Phòng nghiệp vụ chức năng công an thành phố và các lực lượng chức năng đã triển khai lực lượng truy bắt thành công đối tượng truy nã Vũ Văn Hạnh.
Khi hắn đang lẩn trốn tại phường 10, quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố ba bị can gồm Nguyễn Văn Tới.
Cùng vợ chồng đối tượng Nguyễn Thị Thanh Hương và Vũ Văn Hạnh về tội vận chuyển trái phép chân ma túy.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra mở rộng.
Vào đêm ngày 24 tháng 3, tại quán cà phê Tròi gần ngã ba đường Bùi Hữu Nghĩa và Nguyễn Du, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Người đàn ông tên là VN, 34 tuổi, quê Nghệ An, được phát hiện tử vong trên võng trong chòi lá.
Phát hiện vụ việc, nhân viên quán cà phê lập tức trình báo đến cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, công an thành phố Thuận An nhanh chóng tới hiện trường để xác minh điều tra.
Trong sáng ngày 25 tháng 3, tại một nhà nghỉ trên đường An Phú 6, phường An Phú, thành phố Thuận An cũng xảy ra một vụ việc tương tự.
Vào thời điểm trên, nhân viên nhà nghỉ kiểm tra thì phát hiện vị khách nam tử vong nên trình báo cơ quan chức năng.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định nạn nhân tên A, 26 tuổi, quê Sóc Trăng.
Nguyên nhân hai vụ việc nói trên đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Cách trung tâm xã 32 km, Cà Lò là xóm biên giới biệt lập của xã Khánh Xuân, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Để đến được nơi đây phải mất cả buổi nếu đi từ trung tâm huyện Bảo Lạc.
Giữa vùng đá sỏi cằn cỗi, những ngôi nhà sàn chênh vênh trên núi đá.
Hiện ra đẹp đến ngỡ ngàng, giống như những bông hoa đầy sức sống và kiêu hãnh trên triền núi đá.
Cả lò có 34 hộ dân người Dao sinh sống, không có đất bà con làm nhà ở trên sườn núi.
Nhìn từ xa, những ngôi nhà như được xếp chồng lên nhau lớp lớp, một bức tranh phong cảnh tuyệt sắc.
Sống trên vùng núi đá, bà con tận dụng những hốc đất nằm trong khe đá để trồng ngô.
Và đây là cây lương thực chính của người dân nơi đây.
Cà Lò chưa có đường xuống trung tâm xã nên mỗi khi xuống chợ, bà con thường đi bộ theo lối mòn mất cả ngày đường.
Có lẽ cũng vì thế có những người sống gần hết đời người mà chưa một lần ra khỏi bản như là bà Chảo Mùi Trẻ.
Năm chỉ quanh quẩn bên nương ngô, góc bếp.
Nằm trên núi đá nên nước sinh hoạt của bà con nơi đây chủ yếu là nước mưa được dự trữ tại bể chứa.
Trên vùng núi đá khô cằn, nhưng người dân nơi đây luôn tràn đầy sức sống mạnh mẽ và thầm lặng giữ gìn mảnh đất biên cương.
Vài năm trở lại đây, Cà Lò nhận được nhiều sự quan tâm của chính quyền địa phương, sự chung tay giúp đỡ của những nhà hảo tâm.
Nên đã có một số công trình hạ tầng được đầu tư nhưng hệ thống đèn điện dùng năng lượng mặt trời.
Cuộc sống dù khó khăn, song người dân Cà Lò luôn đoàn kết và tích cực tham gia bảo vệ đường biên, cột mốc.
Hàng ngày lên nương, bà con trong xóm và bọn trẻ vẫn thường xuyên quan sát 5 km đường biên của xóm.
Phát hiện có người lạ đi vào khu vực sẽ tìm cách báo ngay cho bộ đội biên phòng.
Dù có nhiều khó khăn, những người dân Cả Lò vẫn luôn mạnh mẽ bám trụ như rừng cây vươn rễ bám chắc trên mảnh đất sỏi đá khô cằn nơi biên cương Đông Bắc Tổ quốc.
Ngày 26 tháng 3 tại ga Huế, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức khai trương đoàn tàu chạy chuyên khu đoạn Huế Đà Nẵng và ngược lại với tên gọi là kết nối di sản miền Trung theo hình thức kinh doanh vận tải kết hợp với khai thác dịch vụ du lịch.
Việc đưa vào khai thác đoàn tàu kết nối di sản miền Trung là một trong những nỗ lực kết nối vùng, quảng bá du lịch của tỉnh Thừa Thiên Huế, thành phố Đà Nẵng và là sản phẩm mới.
Tiếp tục cho những sản phẩm kinh doanh vận tải kết hợp khai thác dịch vụ du lịch, một phân khúc trải nghiệm du lịch lịch sử văn hóa, di sản độc đáo và thú vị mà ngành đường sắt Việt Nam đang triển khai.
Với thời gian di chuyển khoảng 3 giờ, đoàn tàu sẽ đưa du khách đi qua đèo Hải Vân, nơi được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất hùng quan, để đến với thành phố Đà Nẵng, nơi sở hữu bờ biển dài được tôn vinh là một trong 6 bãi biển đẹp nhất hành tinh.
Ở chiều ngược lại, Đà Nẵng Huế, du khách sẽ được đặt chân lên miền đất di sản cố đô Huế. Từ trên tàu, du khách có thể ngắm nhìn khung cảnh thiên nhiên hùng vĩ, tuyệt đẹp, nơi giao thoa giữa hai miền Nam Bắc với một bên là dãy Trường Sơn trùng điệp, một bên là biển cả mênh mông.
Đặc biệt với hai đoàn tàu xuất phát vào buổi sáng hay buổi chiều từ Huế đến Đà Nẵng và ngược lại, du khách có thể đón bình minh và hoàng hôn trên vịnh Lăng Cô, một trong những vịnh biển đẹp nhất trên hành trình đẹp nhất thế giới.
Thời gian đầu đưa vào khai thác, đoàn tàu gồm có 5 toa ghế mềm điều hòa hiện đại và một toa xe sinh hoạt cộng đồng hứa hẹn sẽ là điểm check-in di động ấn tượng đối với du khách.
Tại ga Đà Nẵng và ga Huế, ngành đường sắt bố trí phòng chờ VIP để phục vụ hành khách, hệ thống xe đạp cho thuê tự động bằng hình thức quét mã QR và trên hành trình du khách còn được thưởng thức ẩm thực đặc sắc của địa phương.
Ngoài ra, tỉnh Thừa Thiên Huế áp dụng chính sách hỗ trợ giảm giá cho các tổ chức cá nhân khi tham gia các điểm du lịch tại Huế, áp dụng cho một lần cho mỗi vé tàu. Dự kiến trong tháng 4 tới, đoàn tàu sẽ được trang bị Wi-Fi để phục vụ hành khách.
Đại diện Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội cho hay, trung tâm dừng nhận làm thẻ và bán tem vé tháng của năm tuyến buýt nói trên.
Trường hợp khách đã mua tem vé tháng tuyến, có nhu cầu đổi sang vé tháng của tuyến khác hoặc đổi sang vé liên tuyến bằng cách trả thêm phần chênh lệch giá vé, hoặc không có nhu cầu sử dụng vé tháng muốn được hoàn tiền, có thể đến các điểm bán vé tháng để được hướng dẫn.
Theo đánh giá của Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội, đây là những tuyến xe buýt có mức trợ giá cao, hoạt động không hiệu quả.
Việc tạm dừng những tuyến xe buýt không đạt hiệu quả cao trong quá trình vận hành giúp tiết kiệm ngân sách, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại.
Đơn vị này cũng sẽ điều chỉnh các tuyến buýt có lộ trình gần tương tự với tuyến dừng hoạt động để việc đi lại của người dân ít bị ảnh hưởng nhất.
Sau khi tuyến buýt số 10A Long Biên Từ Sơn và 10B Long Biên Trung Mầu dừng hoạt động, hành khách có thể sử dụng tuyến buýt số 54 Long Biên Bắc Ninh, 42 Giáp Bát Đức Giang và các tuyến khác trên mạng lưới để thực hiện chuyến đi.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách, tuyến buýt số 54 sẽ thực hiện 172 lượt xe một ngày, tăng 46 lượt xe một ngày và tăng thêm 5 xe hoạt động trên tuyến.
Tuyến buýt số 14 bờ hồ Cổ Nhuế dừng vận hành. Hành khách có thể sử dụng tuyến buýt số 45, khu đô thị Times City Nam Thăng Long và các tuyến khác trên mạng lưới để di chuyển.
Với các tuyến buýt số 18, Đại học Kinh tế Quốc dân, Long Biên, Đại học Kinh tế Quốc dân, tuyến số 44, Trần Khánh Dư, Bến xe Mỹ Đình và tuyến số 145.
Trung tâm thương mại Bixi, Thăng Long, công viên nước Hồ Tây dừng hoạt động. Hành khách có thể sử dụng rất nhiều tuyến buýt khác trên mạng lưới để di chuyển.
Được mệnh danh là đệ nhất hùng quan, từ lâu Hải Vân Quan là điểm dừng chân quen thuộc của du khách trong nước và quốc tế mỗi khi di chuyển bằng đường bộ.
Hải Vân Quan do nhà Nguyễn xây dựng ở vị trí hiểm yếu nhất, khu vực chia tách thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế để dễ kiểm soát đường bộ Bắc Nam và Vịnh Đà Nẵng.
Trải qua chiến tranh, thời gian lâu dài, di.
Tích nằm ở độ cao 490 m so với mực nước biển đã xuống cấp nghiêm trọng, nhếch nhác.
Cuối năm 2021, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng và Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp thực hiện dự án bảo tồn, tu bổ, phục hồi và phát huy giá trị di tích Hải Vân Quan, tổng kinh phí hơn 40 tỷ đồng.
Dự án trùng tu cụm di tích này theo đúng nguyên gốc triều Nguyễn.
Theo đó, các di tích như Hải Vân Quan, Thiên hạ đệ nhất Hùng Quan, hệ thống tường thành nhà Nguyễn, nhà chú sở, nhà Vũ Khố.
Tuyến bậc cấp từ Hải Vân Quan xuống phía thành phố Đà Nẵng và tuyến đường Thiên Lý từ Thiên Hạ Đệ Nhất Hùng Quan đi tỉnh Thừa Thiên Huế được trùng tu bài bản.
Sau hơn 2 năm trùng tu, Hải Vân Quan đã được trả lại vẻ bề thế, uy nghi của hệ thống phòng thủ quan trọng phía Nam kinh thành Huế thời Nguyễn.
Với các hạng mục như nhà vũ khố, nhà trú sở, các cửa ải, chòi canh, tường thành bằng đá.
Dù chưa mở cửa đón khách tham quan, nhưng mỗi ngày vẫn có hàng trăm lượt khách du lịch trong nước và quốc tế ghé thăm điểm đến đặc biệt trên đỉnh đèo Hải Vân này.
Dự kiến quần thể di tích cấp quốc gia Hải Vân Quan sẽ hoàn thành trong quý 1 năm nay và sớm được đưa vào khai thác, phục vụ người dân du khách.
Không chỉ trả lại danh xưng thiên hạ đệ nhất hùng quan, trả lại vóc dáng nguyên bản cho công trình.
Phòng thủ quan trọng thời Nguyễn này, việc phục dựng Hải Vân Quan cũng đánh dấu lần đầu tiên một di tích quốc gia được các địa phương có liên quan.
Phối hợp chặt chẽ với nhau, cùng quản lý trùng tu và hướng tới khai thác có hiệu quả.
Ngày 25 tháng 3, Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng cho hay sẽ chấm dứt hoạt động chợ đêm Sơn Trà tại phường An Hải Tây, ngay dưới chân cầu Rồng.
Thời gian chấm dứt hoạt động kể từ ngày 1 tháng 7.
Quận đã thông báo đến các tiểu thương và các đơn vị liên quan để tiến hành di rời tài sản, vật tư, trang thiết bị để trả lại vỉa hè, lòng đường trong vòng 10 ngày sau khi chấm dứt hoạt động.
Hiện quận Sơn Trà đang tiến hành khảo sát địa điểm mới để tổ chức hoạt động chợ đêm, dự kiến gần khu vực Ủy ban nhân dân quận.
Chợ đêm Sơn Trà là một trong những chợ đêm lớn của Đà Nẵng với gần 200 gian hàng bày bán các mặt hàng phong phú như đồ lưu niệm, áo quần, đặc sản, các món ngon Đà Nẵng.
Chợ đêm Sơn Trà nằm ngay bên sông Hàn, phía đầu cầu Rồng nên rất thuận lợi cho du khách mua sắm, thưởng thức ẩm thực.
Mỗi đêm, chợ đón hàng ngàn du khách, đặc biệt rất đông du khách nước ngoài.
Tuy nhiên, do địa điểm gần nút giao thông Cầu Rồng, nên vào nhiều thời điểm việc đảm bảo đi lại gặp khó khăn, nhất là vào những ngày cuối tuần, dịp lễ hội.
Ngày 25 tháng 3, Ban Khánh Tiết đình làng An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cùng các tộc họ làng An Hải tổ chức lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa.
Các phần lễ cáo yết nghinh thần, lễ nhập yết, tránh tế khao lề thế lính Hoàng Sa và lễ thả thuyền được tổ chức theo nghi lễ truyền thống.
Tái hiện nghi lễ tiễn đưa những hùng binh năm xưa vâng lệnh triều đình ra quần đảo Hoàng Sa cắm mốc, dựng bia và tuần tra, khai thác sản vật, khẳng định chủ quyền Việt Nam trên vùng Biển Đông.
Theo sử sách ghi chép lại, đầu thế kỷ thứ 17, khi vào trấn nhậm phía Nam.
Chúa Nguyễn đã cho lập đội Hoàng Sa kiêm quản Bắc Hải tại làng An Vĩnh và An Hải, nay thuộc xã Tịnh Kỳ, huyện Sơn Tịnh, Quảng Ngãi.
Mỗi năm sẽ có 70 suất đinh là những trai tráng khỏe mạnh, bơi lội giỏi được cử vào đội Hoàng Sa kiêm quản Bắc Hải.
Đến thế kỷ thứ 19, các dân binh trong đội Hoàng Sa kiêm quản Bắc Hải chủ yếu là những trai tráng thuộc các tộc họ trên đảo Lý Sơn được giao trọng trách trên.
Nhiệm vụ của đội dân binh Hoàng Sa là đo đạc hải trình, dựng bia, cắm mốc chủ quyền và thu lượm sản vật tại Hoàng Sa và Trường Sa.
Để tưởng nhớ công ơn tiền nhân, cứ đến ngày 16 tháng 2 âm lịch hàng năm, người dân Lý Sơn tổ chức lễ khao thể thế lính Hoàng Sa.
Trong khi các thanh niên trai tráng được phân công làm những việc của phu binh.
Thì những bô lão sẽ đảm trách việc cúng bái vọng ơn tiền nhân khai khẩn lập đất, lập làng trên đảo và bảo vệ chủ quyền bờ cõi.
Một trong những tiết mục không thể thiếu của lễ hội khao thể thế lính Hoàng Sa là tiếng ốc ù.
Thứ âm thanh mang tính biểu tượng cho tinh thần gìn giữ chủ quyền biển đảo, được người dân huyện đảo lưu giữ, bảo tồn.
Bởi giữa trùng dương có loại âm thanh khác như kèn hay tù và trống, rất dễ bị tiếng sóng làm tan đi.
Nhưng tiếng trầm hùng của ốc u thì xuyên qua sóng, không loãng, nhầm với các âm thanh nào khác.
Trước khi xuất lễ đưa hình nhân ra biển, ban khánh thành tiết đình làng An Hải với những ngư phủ lớn tuổi.
Chỉnh tề trong trang phục áo dài khăn đóng, kính cẩn tiễn biệt.
Sau các nghi thức bên trong đình làng, các thanh niên trai tráng đưa hình nhân cùng ghe bầu ra bờ biển.
Ngay trước đình làng để làm lễ thả thuyền.
Sau các nghi lễ chính của lễ khao thể thế lính Hoàng Sa, người dân trên đảo sẽ tổ chức lễ hội đua thuyền Tứ Linh.
Đây là lễ hội được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia vào năm 2020.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.